Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày thứ hai sau khi phạm nhân Triệu Quân Sự bị phát hiện bắt giữ tại Quảng Nam.
Suốt hành trình 15 ngày lần theo dấu vết của Triệu Quân Sự, công an các đơn vị địa phương phối hợp với lực lượng quân đội đã sớm phát hiện và bắt giữ được đối tượng trong thời gian nhanh nhất.
Nhìn lại quá trình bắt giữ phạm nhân đặc biệt nguy hiểm này mới thấy hết được mọi khó khăn gian khổ mà những chiến sĩ công an, quân đội phải trải qua để bắt giữ bằng được đối tượng.
Mùng 3 tháng 6, cả nước hay tin Triệu Quân Sự, phạm nhân đang thụ án chung thân, đã nhảy rào trốn khỏi trại giam quân sự khu vực miền Trung quân khu 5 ở Quảng Ngãi.
Sự việc nhanh chóng được chú ý khi thông tin đối tượng Triệu Quân Sự đã bỏ xe máy, trốn chạy lên đèo Hải Vân.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng lúc này được huy động cùng với lực lượng quân sự thành phố có mặt để phong tỏa toàn bộ khu vực đèo.
Khó khăn là thứ nhất.
Về thời tiết nắng nóng. Thứ hai thì địa hình rất hiểm trở và rất thuận lợi cho đối tượng.
Để trốn bằng đường biển cũng được, đường bộ cũng được và đường sắt cũng được.
Do đó là chúng ta rất là khó khăn trong tìm kiếm.
Thứ hai nữa, đối tượng rất kinh nghiệm, bởi vì sống ở vùng rừng núi quen.
Do đó là chúng ta là thuận lợi cho đối tượng nhưng là khó khăn cho chúng ta.
Dòng dã 4 ngày trời, giữa thời tiết nắng nóng khắc nghiệt cùng với địa hình hiểm trở.
đã khiến lực lượng công an thành phố đà nẵng thông lợi cho đối tượng

Đội hình chó nghiệp vụ đã được trưng dụng nhằm truy bằng được dấu vết của Triệu Quân Sự tại đèo Hải Vân.
Tất cả mọi đường mòn lối mở ở khu vực đèo đều được lực lượng công an quân đội chia nhau chốt chặn.
Với sự ma mãnh của mình, Triệu Quân Sự lần theo bờ biển vào lại trung tâm thành phố Đà Nẵng và quay lại thành phố Tam Kỳ.
Trong khi đang mải mê chơi game tại quán internet, ngày 18 tháng 6, Sự đã bị lực lượng công an thành phố Tam Kỳ phát hiện bắt giữ.
Khi làm việc với Triệu Quân Sự, một phạm nhân đặc biệt nguy hiểm.
Các cán bộ chiến sĩ công an vẫn giữ thái độ bình tĩnh, ổn định tâm lý để sự hợp tác với cơ quan điều tra.
ngược lại với khu vực đèo hải vân triệu quân sự lần theo bờ biển vào lại trung tâm thành phố tam kỳ
Căng thẳng thường thấy, tại cơ quan công an, Triệu Quân Sự vui vẻ kể lại quá trình vượt ngục của mình.
Hình ảnh những cán bộ điều tra gần gũi trò chuyện với một đối tượng được xem là đặc biệt nguy hiểm đã khiến nhiều người dân theo dõi ngỡ ngàng.
Điều đó thể hiện cao độ về tính nhân văn, tinh thần cao cả của người lính hình sự và toàn lực lượng công an nhân dân.
Khi mà một cái đối tượng đặc biệt nguy hiểm như Triệu Quân Sự mà đã lẩn trốn trong cái rừng thì việc truy bắt là vô cùng khó khăn.
Nhưng mà sự phối hợp.
Giữa đồng chí công an với đồng chí quân đội đã không quản ngày đêm, nắng rồi có những lúc mưa đã bám sát trận địa và truy tìm bằng được đối tượng.
Bản thân tôi cũng rất là muốn các đồng chí chiến sĩ công an giữ vững truyền thống của ngành công an, giữ vững là ngọn lửa lực lượng công an anh hùng.
Không quản ngại ngày đêm, vượt khó vượt khổ để đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
hiện triệu quân sự đang bị tạm giữ
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo